Đây là dịp quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam, đồng thời tăng cường quan hệ hợp tác giữa cảnh sát Việt Nam với cảnh sát các nước.
Qua đó khắc họa hình ảnh lực lượng công an không chỉ nghiêm minh trong đấu tranh phòng chống tội phạm mà còn rất đời thường, rất nghệ sĩ, rất nhân văn.
Cũng trong chuỗi hoạt động này, Bộ Công an tổ chức triển lãm và trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật, video clip chủ đề.
Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên.
Kỳ thi đánh giá tuyển sinh đại học chính quy Công an Nhân dân.
Sẽ diễn ra trong hai ngày 16 và 17 tháng 7, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Phải tổ chức kỳ thi nghiêm túc, chất lượng, hiệu quả và đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn trong quá trình quản lý ngân hàng câu hỏi.
Vận chuyển đề thi, tổ chức thi và chấm thi, đồng thời nắm chắc diễn biến, kịp thời phát hiện, đấu tranh, xử lý các nguy cơ gây mất an ninh an toàn.
Và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực.
Qua 3 năm thực hiện quy định số 192 của Bộ Chính trị, các cấp ủy và cán bộ đảng viên đã có nhận thức sâu sắc hơn về tầm quan trọng của quy định này.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị trong Công an Nhân dân tiếp tục kiện toàn tổ chức và hoạt động của các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân.
Trong sạch vững mạnh theo đúng quy định, cùng với đó tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Nhấn mạnh tại hội thảo đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an xã chính quy đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý cần tăng cường hơn nữa công tác đào tạo bồi dưỡng cho cán bộ công an xã chính quy.
Trong đó đặc biệt coi trọng đào tạo các kỹ năng, cùng với đó quan tâm xây dựng tổ chức, biên chế, cơ sở vật chất, trang thiết bị và cơ chế chính sách cho công an xã.
Đối với các nhà trường cần đổi mới nội dung, phương pháp giảng dạy đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Tiếp đoàn đại biểu Cơ quan An ninh mạng lưới thông tin Ethiopia, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Chuyến thăm đánh dấu bước khởi đầu cho sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng tiếp tục chia sẻ với phía Ethiopia về kinh nghiệm xây dựng và vận hành hệ thống đăng ký quản lý dân cư.
Cấp thẻ định danh điện tử cá nhân, hệ thống cấp hộ chiếu điện tử cũng như hỗ trợ đào tạo, nâng cao trình độ về an ninh mạng, an ninh thông tin.
Dự hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm tại một số cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đều ghi nhận, biểu dương nỗ lực cố gắng của các đơn vị đã hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác được giao.
Nhiệm vụ trọng tâm trong nửa cuối năm còn lại, lãnh đạo bộ đặc biệt nhấn mạnh việc tổ chức triển khai.
Quán triệt và thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Chuyển đổi số, đẩy nhanh tiến độ các dự án trọng điểm, nâng cao hiệu quả các mặt công tác theo từng lĩnh vực, địa bàn cụ thể.
Tại buổi họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về 5 luật mới được Quốc hội khóa 15 thông qua.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thông tin một số điểm cơ bản của Luật Cảnh sát cơ động năm 2022.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng, vững chắc để cảnh sát cơ động thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Phù hợp với yêu cầu xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tham dự buổi họp báo công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong số trên 3.000 phạm nhân được đặc xá năm 2021, chỉ có 2 người tái phạm, chiếm tỷ lệ 0,06%. Các phạm nhân.
Đều bình đẳng khi được xét đặc xá. Tuy nhiên, với nhóm người phạm tội xâm phạm trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Phải hoàn thành nghĩa vụ phần dân sự và đáp ứng một số điều kiện cụ thể.
Thưa quý vị và các bạn, kết luận số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Ban chấp hành Trung ương khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị có ý nghĩa rất quan trọng.
Nhằm triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Đây cũng là cơ sở rất quan trọng để xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh.
Việc triển khai thực hiện kết luận số 21 sẽ góp phần làm cho các tổ chức đảng, các đơn vị trong Công an Nhân dân được củng cố vững mạnh.
Vấn đề quan trọng đó là phải nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của cấp ủy, tổ chức đảng và chất lượng đội ngũ đảng viên.
Gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đây là phương châm, cũng là quyết tâm lớn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an quán triệt sâu sắc trong toàn lực lượng.
Coi đây là việc làm thường xuyên, liên tục và phải tiến hành kiên quyết, đồng bộ trong cả công an bốn cấp.
Nhận thức rõ về việc triển khai thực hiện kết luận 21 sẽ giúp cho chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi có hiệu quả các cái biểu hiện suy thoái, khắc phục được những cái hạn chế, khuyết điểm.

Nhờ đó các tổ chức đảng, các đơn vị công an nhân dân được củng cố vững mạnh.
Không để những cá nhân vi phạm pháp luật, không đảm bảo tiêu chuẩn chính trị tham gia vào cơ quan quyền lực nhà nước, bảo vệ sự vững mạnh của các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị.
Với vai trò là đơn vị đầu mối của Bộ Công an, chủ trì phối hợp tổ chức công tác đảm bảo an ninh chính trị nội bộ các cơ quan Đảng, nhà nước ở Trung ương.
Năm ngoái, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã đề xuất Bộ Công an tham mưu Tiểu ban Nhân sự Hội đồng Bầu cử Quốc gia cho rút tên khỏi danh sách ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với một cá nhân có dấu hiệu vi phạm pháp luật nghiêm trọng, không đảm bảo uy tín tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội theo quy định.
Sau kỳ bầu cử Quốc hội, cá nhân này đã bị khởi tố về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng khi còn điều hành một cơ sở y tế lớn.

Từ sau Đại hội 13 đến nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã chủ trì phối hợp thẩm tra xác minh về tiêu chuẩn chính trị của hơn 300 nhân sự phục vụ quy hoạch bổ nhiệm lãnh đạo chủ chốt các bộ, ban ngành và địa phương.
Tấm khiên bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ đã đi trước một bước, trực tiếp phục vụ công tác then chốt của Đảng, đó là công tác cán bộ.
Bằng cái chuyên môn nghiệp vụ của mình, bằng cái năng lực của cán bộ công an và đặc biệt là bằng phẩm chất của đội ngũ cán bộ công an.
Thì đã giúp cho Đảng, giúp cho cái việc xây dựng tổ chức Đảng có những đội ngũ cán bộ mà ngang tầm với nhiệm vụ thế giới.
Và cũng qua đây thì cũng khẳng định được cái trách nhiệm đóng góp của lực lượng công an trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ cho cấp ủy các cấp.
Và đây cũng chính là xây dựng Đảng trong tình hiện nay.
Không chỉ rà soát, thẩm định, sàng lọc cán bộ cho Đảng, lực lượng Công an Nhân dân còn giữ vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng ngừa, phát hiện, xử lý những cán bộ đảng viên suy thoái biến chất.
Vi phạm kỷ luật Đảng, những điều đảng viên không được làm, vi phạm pháp luật của nhà nước.
Đưa ra ánh sáng những vụ việc nổi cộm, lực lượng công an đã góp phần quan trọng làm cho Đảng trong sạch vững mạnh hơn, đồng thời củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Việt Á trở thành một trong những cái tên được nhắc đến nhiều nhất thời gian qua.
Chỉ sau 6 tháng điều tra hàng loạt sai phạm liên quan đến công ty này, đã có hơn 60 cá nhân bị khởi tố.
Trong đó có cả những người đứng đầu nhiều bộ ngành liên quan.
Bộ CDC nhiều tỉnh thành phố.
Không chỉ Việt Á, hàng loạt vụ án tham nhũng tiêu cực trọng điểm được tập trung điều tra.
Vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Bệnh viện Tim Hà Nội, Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Tập đoàn AIC.
Tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ được lan tỏa từ trung ương đến địa phương.
Xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Nhiệm vụ của chúng tôi là phải phòng ngừa, ngăn chặn không để tội phạm xảy ra.
Và với cái phương châm là phòng ngừa là cơ bản, lâu dài và đấu tranh là thường xuyên.
Với công tác phòng ngừa là chúng tôi đặt lên là rất quan trọng.
Bởi vì phải phòng ngừa tốt thì chúng ta mới ngăn chặn sự thất thoát tài sản.
Và hạn chế tối đa việc xử lý những cái cán bộ, những cái người.
Coi như là thái hóa, biến chất và vi phạm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng tôi
Chức vụ, kinh tế. Nghiêm khắc điều tra, xử lý những cán bộ, đảng viên vi phạm pháp luật bằng kỷ cương phép nước.
Lực lượng công an trên tuyến đầu thực hiện nhiệm vụ chỉnh đốn.
Đi đôi với xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh.
Hơn hết, đây là những lực lượng tiên phong ở trong cái cuộc đấu tranh.
Để mà ngăn chặn cái suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong cái cuộc đấu tranh để chống tham nhũng tiêu cực.
Và cũng hơn ai hết, mình phải là một cái lực lượng mà luôn.
Luôn lấy danh dự, phẩm chất theo tinh thần.
Của một cán bộ công an nhân dân cách mạng để mà thực hiện.
Đảng ủy Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Cũng đã triển khai toàn diện đồng bộ nhiều nhiệm vụ giải pháp.
Mang tính đột phá trong thực hiện kết luận 21 của Trung ương.
Và cũng đã tạo ra được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Thực sự rõ nét trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị trong Công an Nhân dân.
Trong đó thì cũng đã thực hiện.
Quyết liệt, có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kết luận 21 về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và các quy định về trách nhiệm nêu gương.
Quyết tâm lớn được cụ thể hóa bằng hành động quyết liệt.
Công an nhân dân Việt Nam, thanh bảo kiếm trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Làm cho Đảng trong sạch, vững mạnh hơn.